Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Nghệ An đã tổ chức mở lớp bồi dưỡng kiến thức cho cán bộ chỉ huy quân sự tỉnh Siêng Khoảng, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Tham gia lớp tập huấn này có 26 học viên là cán bộ chỉ huy quân sự tỉnh Siêng Khoảng, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Lớp tập huấn thuộc chương trình phối hợp giúp đỡ của tỉnh Nghệ An với tỉnh Siêng Khoảng Lào giai đoạn hai nghìn.
Trong thời gian 15 ngày, các học viên được tiếp thu một số nội dung về nguyên tắc, lý luận trong lãnh đạo, chỉ đạo triển khai thực hiện công tác quân sự, quốc phòng địa phương.
Thời gian qua, tỉnh Nghệ An đã mở 3 lớp bồi dưỡng cho 121 học viên nước bạn Lào về công tác hậu cần, công tác huấn luyện tiểu đội trung đội và tham mưu thực hiện công tác quân sự địa phương.